Các đại biểu Quốc hội nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra về kết quả thực hiện ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười.
Dự toán ngân sách nhà nước, phương án phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn hai mươi.
Và kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước 3 năm quốc gia năm 2018 đến năm hai nghìn hai mươi.
Mặc dù trong bối cảnh nền kinh tế chịu nhiều tác động không thuận lợi.
Nhưng ước thực hiện thu ngân sách nhà nước cả năm 2017 vượt 2,3% so với dự toán.
Thẩm tra báo cáo của Chính phủ, Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội cho rằng.
Đây là nỗ lực cao trong điều hành của chính phủ, đặc biệt trong bối cảnh nền kinh tế chịu nhiều tác động không thuận lợi.
Như giá dầu vẫn duy trì ở mức thấp, tình hình khó khăn của nhiều doanh nghiệp chưa được cải thiện.
Nợ đọng thuế tuy được khắc phục một phần nhưng vẫn có xu hướng tăng.
Tuy nhiên, số tăng thu so với dự toán chủ yếu là tăng thu của ngân sách địa phương.
Trong khi thu ngân sách trung ương ước khó đạt dự toán.
Đây là năm thứ ba liên tiếp ngân sách trung ương có khả năng hụt thu.
Cho ý kiến về mức bội chi ngân sách, Ủy ban Tài chính Ngân sách đánh giá mức bội chi không cao hơn so với dự toán.
Và cũng là mức bội chi thấp nhất trong vòng 10 năm qua, góp phần giữ nợ công trong giới hạn an toàn cho phép.
Tuy nhiên, mức bội chi giảm so với thực tế là do giảm phần bội chi của ngân sách địa phương.
Bội chi ngân sách trung ương vẫn tăng so với dự toán.
Để thực hiện tốt dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Ủy ban Tài chính Ngân sách đề nghị Chính phủ cần tập trung chỉ đạo quyết liệt công tác thu ngân sách.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại, chống thất thu trốn thuế, chống nợ đọng tiền thuế.
Đồng thời đề nghị Chính phủ chỉ đạo các bộ, ngành địa phương tháo gỡ khó khăn, vướng mắc.
Đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư cho các dự án công trình, quản lý chặt chẽ vốn đầu tư xây dựng cơ bản.